Thưa quý vị, ngày hôm nay thì thời tiết cả nước sẽ chia ra làm hai nửa đối lập.
Nếu như từ Bình Định trở xuống phía Nam là mưa rông.
Thì phía Bắc một đợt nắng nóng nữa lại xuất hiện trở lại.
Vâng ạ, đỉnh điểm của đợt nắng nóng này tại Bắc Bộ thì sẽ kéo dài khoảng 3 ngày kể từ hôm nay.
Nắng nóng gay gắt, hiệu ứng đô thị và nếu không may bị mất điện thì sẽ vô cùng khó chịu.
Vâng, chị Nam Hà có thể chia sẻ một vài cách có thể làm mát trong cái tình huống này không ạ?
Vâng ạ, rõ ràng mất điện là điều mà không ai mong muốn đúng không ạ?
Đầu tiên tôi nghĩ là với mỗi gia đình thì nên chuẩn bị những thiết bị không cần phải sử dụng đến điện.
Ví dụ như là quạt giấy hay là quạt sạc điện.
Và cùng với đó thì kết hợp với một chậu đá lạnh để phía trước thì sẽ dễ dàng làm cho bầu không khí của chúng ta trở nên dịu mát hơn.
Vâng ạ, các cụ thì vẫn có câu là nhà sạch thì mát.
Chính vì vậy mà tôi nghĩ rằng là việc giữ cho nhà cửa sạch sẽ gọn gàng cũng là một cách rất là tốt.
Giúp cho bầu không khí trong nhà được thoáng mát hơn.
Vâng, đúng như vậy ạ. Còn đối với những gia đình mà sử dụng máy phát điện thì quý vị lưu ý là nên cẩn trọng đối với việc dự trữ nhiên liệu.
Nên để xăng dầu ở cách xa nguồn nhiệt và nguồn lửa để phòng sự cố cháy nổ có thể xảy ra.

hẹn gặp lại